Ngày hôm qua tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị trực tuyến phổ biến quán triệt nghị định.
Về quản lý bảo đảm an ninh trật tự tại cửa khẩu đường hàng không.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Tham dự hội nghị có đại diện các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an.
Đại diện các cơ quan quản lý nhà nước có nhiệm vụ tại cửa khẩu đường hàng không.
Cơ quan doanh nghiệp tại cửa khẩu đường hàng không.
Ngày 7 tháng 11 năm 2022, Chính phủ ban hành Nghị định số 93 về quản lý bảo đảm an ninh trật tự.
Tại cửa khẩu đường hàng không. Đây là văn bản hết sức quan trọng, tạo cơ sở pháp lý cho lực lượng công an.
Triển khai toàn diện đồng bộ các biện pháp bảo đảm an ninh trật tự tại cửa khẩu đường hàng không.
Góp phần bảo vệ vững chắc an ninh hàng không trong mọi tình huống.
Tại hội nghị, các đại biểu đã được nghe phổ biến quán triệt những nội dung cơ bản của Nghị định 93.
Và kế hoạch số 617 của Bộ Công an về việc triển khai thực hiện nghị định.
Để tổ chức triển khai có hiệu quả Nghị định 93, Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị sau hội nghị.
Cục Quản lý xuất nhập cảnh chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan, công an các địa phương.
Tiếp tục phổ biến các quy định của nghị định, khẩn trương xác định ranh giới phạm vi các khu vực.
Cửa khẩu đường hàng không tiến hành đặt biển báo theo quy định tại nghị định.
Nghiên cứu đề xuất xây dựng thông tư hướng dẫn thi hành các nội dung nghị định.
Đồng thời ra soát các văn bản hướng dẫn có liên quan để đề xuất, sửa đổi, bổ sung, điều chỉnh.
Hoặc ban hành mới phù hợp với các quy định của nghị định nhằm hoàn thiện, nâng cao hiệu quả cơ chế phối hợp.
Giữa các cơ quan quản lý nhà nước chuyên ngành tại cửa khẩu đường hàng không gồm công an cửa khẩu.
Cảng vụ hàng không, cơ quan hải quan, cơ quan kiểm dịch y tế biên giới, cơ quan kiểm dịch động vật, thực vật.
Trước mắt, các đơn vị cần tập trung thực hiện có hiệu quả cao điểm đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán và các hoạt động lễ hội đầu xuân tại khu vực cửa khẩu đường hàng không.